Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã lệnh công ty Thủy điện Sơn La và công ty Thủy điện Hòa Bình.
Đóng một cửa xả đáy Hồ Sơn La và Hòa Bình vào lúc 9 giờ sáng nay.
Căn cứ nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia và diễn biến tình hình thực tế hiện nay.
Thực hiện quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực sông Hồng.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai lệnh giám đốc công ty Thủy điện Sơn La và giám đốc công ty Thủy điện Hòa Bình.
Đóng một cửa xả đáy hồ Sơn La và một cửa xả đáy hồ Hòa Bình.
Thực hiện phát điện tối đa qua các tổ máy để tiếp tục hạ thấp mực nước thượng lưu.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến lưu lượng đến hồ, mực nước thượng hạ lưu đập.
Thường xuyên báo cáo về Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tùy theo diễn biến của mưa lũ, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Sẽ có quyết định điều hành phù hợp với tình hình thực tế.